Và chỉ còn ít giờ nữa là sẽ chính thức bước sang năm mới 2023.
Có lẽ là khoảng khắc trong đêm giao thừa cùng với lễ hội âm nhạc Countdown Party.
Cũng chính là giây phút được người dân mong chờ nhất.
Bởi sau hơn 2 năm ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Thì năm nay người dân mới lại được tham gia các sự kiện văn hóa lễ hội để chào đón năm mới.
Và giờ đây mọi công tác chuẩn bị cũng đã sẵn sàng và hứa hẹn sẽ mang lại cho người dân.
Một đêm giao thừa an toàn và nhiều cảm xúc.
Xác định đêm giao thừa, lượng người đổ về khu vực Hồ Gươm.
để tham gia các sự kiện văn hóa, lễ hội âm nhạc cũng sẽ tăng cao.
Nên lực lượng công an thành phố Hà Nội cũng như các quận, phường.
Đã đảm bảo trực 100% quân số trước, trong và sau đêm giao thừa.
Tiến hành tuần tra khép kín địa bàn.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi phạm tội và vi phạm pháp luật.
Không để xảy ra phức tạp trong đêm giao thừa.
Thực hiện phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Chương trình tổ chức countdown đếm ngược chào năm mới 2023.
Công an phường Hàng Trống nói riêng và công an quận Hoàn Kiếm nói chung.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của công an thành phố.
Thực hiện phương án của công an quận Hoàn Kiếm.
Trong đó là sẽ tổ chức phân luồng từ xa.
Để đảm bảo không hạn chế, không ùn tắc giao thông.
Đồng thời triển khai các tổ công tác để phòng ngừa phạm pháp hình sự.
Trộm cắp tài sản, đặc biệt là khu vực tổ chức sự kiện nơi tập trung đông người.
Bên cạnh lễ hội đếm ngược tại Hồ Gươm, công viên Thống Nhất.
Người dân thủ đô còn có thể đón năm mới tại lễ hội đếm ngược Ecopark.
Tại đây công tác chuẩn bị đã sẵn sàng, công nhân cũng đang gấp rút thi công sân khấu.
Và trang trí những con đường hoa để người dân không chỉ thưởng thức một đêm giao thừa bùng nổ.
Mà còn đắm mình trong những cung đường hoa rực rỡ ngập tràn sắc xuân.
Trong những ngày Tết đến xuân về.
Đến đây thấy các công tác chuẩn bị vườn hoa rồi đường hoa rất là đẹp.
Rất là thích nhưng mà mình đến đây là chụp ảnh khắp nơi rồi.
Công tác chuẩn bị đã gần như hoàn tất để chào đón năm mới.
Mình thấy là cũng ngập tràn sắc xuân, nhưng chắc chắn là khi mà xong ấy thì.
Nó sẽ rực rỡ và đẹp hơn bây giờ vì mình làm trong công tác giáo dục.
Vì thế thì mình rất là mong muốn là có một cái năm mới ấm no hạnh phúc cho toàn người dân.
Và nhất là không có những cái dịch bệnh Covid như năm vừa qua.
Để cho học sinh.
Vất vả.
Có thể nói đến thời điểm hiện tại, mọi công tác chuẩn bị cho lễ hội đếm ngược.
Trong đêm giao thừa tại Hà Nội đã hoàn tất.
Đây sẽ là dịp để các gia đình, bạn trẻ say sưa hết mình trong không khí sôi động.
Thư giãn và thăng hoa cùng âm nhạc cảm xúc, lưu dấu khoảnh khắc đón.